Đại hội Thể thao Toàn quốc đã bước vào ngày thi đấu chính thức thứ hai với 12 môn tranh tài.
Một số môn đã bước vào các nội dung chung kết, trong đó có bắn súng và điền kinh, với nhiều kỷ lục được xác lập.
Trong buổi chiều, môn điền kinh với một số nội dung như 100m nam, nữ, tiếp sức 4 x 400m nam, nữ đã bước vào trận chung kết sau lượt thi đấu vòng loại diễn ra vào buổi sáng.
Nội dung chạy 100m nữ chứng kiến sự vượt trội của vận động viên Lê Tú Trinh, đoàn Thành phố Hồ Chí Minh, nữ hoàng tốc độ mới của điền kinh Việt Nam.
Không nằm ngoài dự đoán, Lê Tú Trinh giành huy chương vàng ở nội dung này, đồng thời phá kỷ lục đại hội với thời gian 11 giây 40.
Ngoài ra ở nội dung 100 m nam, vận động viên Ngân Ngọc Nghĩa, đoàn Công an Nhân dân đã phá kỷ lục quốc gia và kỷ lục của đại hội với thành tích 10 giây 47.
Cũng trong buổi chiều, ở bộ môn bắn súng, nội dung 10 m súng trường hơi nam cá nhân cũng bước vào thi chung kết.
Sau nhiều loạt bắn căng thẳng và điểm số chênh lệch rất ít, cuối cùng vận động viên Nguyễn Văn Quân đến từ Hải Dương đã giành chiến thắng, đồng thời xác lập kỷ lục của đại hội.
Trong ngày hôm nay, một số môn thi khác cũng bước vào chung kết như canoeing ở các nội dung cự ly 1.000 m, xe đạp đường trường, lặn, bán kết một số môn như bóng bàn, cầu lông, võ cổ truyền.
kết thúc ngày thi đầu chính thức
Thứ hai, bảng tổng sắp huy chương không có xáo trộn khi đoàn Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục vững vàng ở ngôi vị thứ nhất và thứ hai, sau đó là các đoàn Bình Dương, đoàn Quân đội và Đồng Nai.